Tình hình hạn hán thiếu nước ở nhiều tỉnh thành miền Trung vẫn đang diễn biến khó lường, gây thiệt hại cho ngành nông nghiệp.
Tại Quảng Ngãi, mặc dù đã có nhiều giải pháp nhưng diện tích cây trồng, ruộng lúa chết trắng đồng ngày càng nhiều.
Ngành nông nghiệp và người nông dân đang thực sự bế tắc.
Những ngày qua, ông Trần Hòa liên tục bám đồng để cứu diện tích lúa đang chết dần trên ruộng.
Trong số 5 xào lúa đang giai đoạn làm đồng thì hơn một nửa diện tích vàng úa.
Dù ông Hòa liên tục tìm nguồn nước từ ao hồ, bơm nước giếng vào ruộng, nhưng do nắng hạn kéo dài, nước về cũng không kịp cứu lúa. Giờ không, bây giờ cái nước đợt này là nó là cuối cùng đó, đợt nước này là hết không còn nữa là cái này.
Tại huyện Đức Phổ, gần 50 hecta lúa đang sinh trưởng, phát triển, làm đồng chuẩn bị ra bông chuyển sang héo khô trên nhiều cánh đồng.
Nhiều diện tích lúa gieo xạ sớm 2 tháng bị cháy đen, hư hại do thiếu nước.
Không chỉ diện tích lúa, hàng trăm hectare.
Cây rau màu chính vụ của nhà nông cũng cháy khô vì hạn nặng.
Do nắng nóng gây gắt kéo dài và lượng mưa thấp hơn trung bình nhiều năm nên gây hại cho cây trồng chính vụ.
Hiện hơn 740 hectare diện tích đất nông nghiệp không sản xuất được và 770 hectare lúa vụ hè thu chưa gieo xạ.
Theo thống kê, hạn kéo dài ảnh hưởng đến 13.000 hectare cây trồng, trong đó 7.400 hectare lúa, 5.600 hectare cây trồng khác.
Các địa phương vẫn nỗ lực ưu tiên nguồn nước cứu lúa và cây màu đang sinh trưởng.